Tết Trung Thu là một trong những ngày Tết hết sức đặc biệt đối với các em nhỏ.
Trong ngày Trung thu thì mỗi em nhỏ đều mong muốn được rước đèn, phá cỗ, được ngắm trăng và vui chơi cùng với bạn bè mình.
Và vào tối ngày hôm qua thì hơn 150 em nhỏ của trường chuyên biệt Bình Minh, huyện Đông Anh đã cùng nhau đón một cái Tết Trung thu hết sức đặc biệt.
Em Nguyễn Thanh Tùng là một học sinh của trường chuyên biệt Bình Minh.
Gia đình em là một trong những gia đình có hoàn cảnh hết sức khó khăn của xã Uy Nỗ, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Bản thân em bị mắc căn bệnh u não từ nhỏ. Việc đi học đối với em dường như là điều hết sức khó khăn. Bản thân em sinh.
còn những em mà sở bệnh thì em lại phải vào huyện để điều trị bệnh u não

Được đến trường cùng các bạn bè cùng trang lứa, còn những em mà trở bệnh thì em lại phải vào viện để điều trị bệnh u não. Trung thu thì con thích quà gì? Con thích đồng hồ, đồng hồ xinh hơn nhất.
Những điều ước tưởng chừng như vô cùng nhỏ bé ấy, nhưng lại là niềm mong ước của rất nhiều những em nhỏ khuyết tật của trường chuyên biệt Bình Minh.
Trung thu năm nay, các em đã được đón một cái Tết Trung thu thật vui vẻ, được cùng nhau phá cỗ, rước đèn, ngắm trăng, được nhận những món quà từ những nhà hảo tâm, nhà từ thiện.
Trong cái ngày Tết Trung thu như thế này, chúng tôi mong muốn thì khách sạn Melia và.
Chúng tôi đều mong muốn rằng là các em nhỏ ở Việt Nam cũng như trên toàn thế giới thì sẽ có những tuổi thơ thật là đẹp, đặc biệt và những cái trẻ em khuyết tật như ở ngôi trường Bình Minh này.
Chúng tôi mong muốn các con có thể tự tin, có thể hòa nhập với môi trường xã hội.
Mong các con sẽ quên đi những cái thiệt thòi của mình, cùng phát triển với cả các bạn, cùng trang cùng lứa.
Những món quà dù nhỏ bé nhưng tràn đầy tình yêu thương, sự.
Những món quà không chỉ mang lại niềm vui, niềm hạnh phúc cho các em trong ngày Tết Trung Thu, mà còn tiếp thêm động lực và sự tự tin, giúp các em vượt qua những rào cản, những khó khăn trong cuộc sống.